Trong ngày 25 tháng 7, tỉnh Bắc Kạn đã long trọng tổ chức kỷ niệm 70 năm trận công đồn Phủ Thông, trận đánh công kiên bằng hỏa lực, quy mô cấp tiểu đoàn đầu tiên của quân đội ta, ngày 25 tháng 7 năm 1948, 25 tháng 7 năm 2000.
Tham dự buổi lễ có lãnh đạo tỉnh Bắc Kạn, các cựu chiến binh, nhân chứng lịch sử, các mẹ Việt Nam anh hùng và đông đảo nhân dân trên địa bàn.
Tại lễ kỷ niệm, các đại biểu đã dâng hương nghĩa trang liệt sĩ Phủ Thông, ôn lại truyền thống ý nghĩa trận công đồn Phủ Thông.
Lãnh đạo tỉnh Bắc Kạn xác định rõ trách nhiệm của Đảng bộ, chính quyền và nhân dân các dân tộc trong tỉnh là tiếp tục đoàn kết, phát huy truyền thống cách mạng, thi đua yêu nước, xây dựng tỉnh Bắc Kạn giàu đẹp và văn minh. Nhân dịp này.
Tỉnh Bắc Kạn cũng đã tổ chức nhiều hoạt động như sửa chữa tôn tạo khu di tích, thăm động viên các gia đình chính sách, trao giải cuộc thi tìm hiểu ý nghĩa lịch sử 70 năm trận công đồn Phủ Thông.